Đoàn thể thao Việt Nam chỉ giành thêm hai tấm huy chương bạc từ môn ủ xu của Phạm Quốc Khánh, cử tạ của Trịnh Văn Vinh và một huy chương đồng của Dương Thúy Vi cũng ở môn ủ xu.
Tiếp tục các môn thi đấu trong ngày hôm nay, Wushu đã mang thêm huy chương về cho đoàn Việt Nam.
Mời quý vị khán giả cùng theo dõi những diễn biến mới nhất về thể thao Việt Nam tại ASEAN 18 thông qua những hình ảnh tiếp nối sau đây.
Ở nội dung chung kết trường quyền nữ, Hoàng Thị Phương Giang đã giành 9,.
Qua đó đoạt huy chương đồng. Huy chương vàng nội dung này thuộc về vận động viên Trung Quốc Jin Jiqi với số điểm 9,.
Đáng tiếc nhất là ở môn đua xe đạp, tay đua Nguyễn Thị Thật đang là niềm hy vọng lớn nhất mang về huy chương vàng cho đoàn thể thao Việt Nam.
Tuy nhiên, Nguyễn Thị Thật lại gây thất vọng khi chỉ xếp thứ 5 chung cuộc, không giành được huy chương.
Ở các nội dung khác, ở bộ môn đấu kiếm, đội tuyển đấu kiếm Việt Nam đã đánh bại Thái Lan với tỷ số 45-40 để giành vé vào tứ kết.
Đối thủ tiếp theo của Việt Nam là Trung Quốc.
Ở vòng loại bơi 400m hỗn hợp nam, vận động viên Nguyễn Hữu Kim Sơn về đích với thành tích 4 phút 27 giây 18, xếp thứ 8 trong số các vận động viên thi đấu vòng loại.
Thành tích này vừa đủ để kình ngư Việt Nam tham dự vòng chung kết vào chiều tối nay.
Ở vòng loại 200m bướm nữ, vận động viên Lê Thị Mỹ Thảo của Việt Nam đã về đích thứ tư với thành tích 2 phút 12 giây.
Với thành tích này, kình ngư của Việt Nam đã giành quyền tham dự vòng chung kết vào lúc 19 giờ tối nay.
Như vậy, bước vào ngày thi đấu thứ ba.
Ở một ngày không có nhiều cơ hội săn vàng, đoàn thể thao Việt Nam tiếp tục duy trì vị trí thứ 17.
Sau đây là bảng tổng sắp huy chương tính đến 17 giờ chiều nay.
Chuyển sang thông tin về đội tuyển Olympic Việt Nam sẽ thi đấu vòng 1/8 ASEAN 2018 gặp Olympic Bahrain.
Với tính chất của một trận đấu thuộc vòng loại trực tiếp, ông Park Hang-seo sẽ không ngần ngại mà tung ra đội hình mạnh nhất của mình.
Theo nhiều chuyên gia nhận định, Bahrain lần đầu tiên vào vòng 1/8 ASEAN kể từ 2012, sở hữu đội hình còn rất trẻ và các cầu thủ không có kinh nghiệm thi đấu đỉnh cao.
Nhưng U23 Việt Nam và huấn luyện viên Park Hang-seo sẽ phải thận trọng tránh những cú vào bóng rát để giữ được đội ngũ tốt nhất cho vòng tứ kết.
Trận đấu này sẽ diễn ra vào 19h30 ngày mai và được truyền hình trực tiếp trên các kênh sóng của Đài Tiếng Nói Việt Nam.